Trong năm 2019, Quỹ Phát triển Nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân hơn 300 tỷ đồng.
Cho các đối tượng có thu nhập thấp vay để tạo lập nhà ở, vượt 3,39% so với kế hoạch.
Và tăng hơn 93% so với năm ngoái.
Từ năm 2005 đến cuối năm 2019, Quỹ phát triển nhà ở của tp hcm đã giải ngân cho 4.600 căn hộ.
Công chức, viên chức, chiến sĩ của thành phố vay tạo lập nhà ở với tổng số tiền khoảng 1.960 tỷ đồng.
Năm 2020, Quỹ Phát triển Nhà ở Tp hcm sẽ cho người thu nhập thấp vay tạo lập nhà ở với số vốn là 360 tỷ đồng.
Tăng hơn 18% so với năm 2019.
Để thực hiện được chỉ tiêu đặt ra, Quỹ phát triển nhà ở tp hcm sẽ tiếp tục đẩy mạnh các chương trình quảng bá.
Và giải ngân đối với các hoạt động cho vay, đồng thời thường xuyên liên hệ, đôn đốc.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho những khách hàng đã được chấp thuận cho vay tích cực tìm mua nhà ở.
Để giải ngân số tiền vay, đồng thời tăng mức cho vay từ 500 triệu đồng một hồ sơ lên 900 triệu đồng một hồ sơ.
Thời hạn cho vay tối đa là 20 năm.